Vừa qua, tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gặp mặt các thầy thuốc trẻ tiêu biểu năm 2021 trên mặt trận phòng chống đại dịch COVID-19.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ấn tượng với những thành tích của các cấp hội trong thời gian vừa qua, đặc biệt là trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Đáng chú ý là chương trình chung tay phòng chống COVID-19 vì một Việt Nam khỏe mạnh và mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Qua đó đã thực hiện hàng triệu cuộc gọi và hỗ trợ điều trị hơn 50% số bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà. Có một câu nói mà mình vẫn rất là tâm đắc là cho đi là còn mãi. Mình giúp đỡ được người khác, mang lại những cái điều ích lợi cần thiết cho xã hội, thì sau đó mình sẽ cảm thấy rất là vui và hạnh phúc. Có rất nhiều lời cảm ơn đến các thầy thuốc đã đồng hành cùng với người dân, và gần như là có những trường hợp mà ở giai đoạn ở thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Sau đó thì thầy thuốc và người dân đã có một cái mối liên kết rất là bền chặt. Và tôi nghĩ đấy cũng là một cái thành quả rất là lớn đối với thầy thuốc đồng hành.
Theo Chủ tịch Quốc hội, thầy thuốc trẻ càng phải như mẹ hiền, luôn là những thầy thuốc tiêu biểu, xứng đáng của y học nước nhà.
Hội tiếp tục vận động các hội viên của mình phát huy tinh thần, sáng tạo, rèn đức, luyện tài để tiếp tục khẳng định vai trò, vị trí và tinh thần xung kích.
Tình nguyện của thanh niên góp phần vào sự nghiệp bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ mong muốn Thầy thuốc trẻ Việt Nam cần phải bảo vệ lợi ích, quyền chính đáng của hội viên, bồi dưỡng nâng cao trình độ cho các y bác sĩ.
Tích cực tổ chức các hoạt động tình nguyện tư vấn, chăm sóc sức khỏe nhân dân với những hoạt động thiết thực, ý nghĩa.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến các đối tượng chính sách, hộ nghèo, người cao tuổi, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, những đối tượng chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19. Được thành lập.
Với sứ mệnh đoàn kết, tập hợp đội ngũ thầy thuốc trẻ trong cả nước, góp phần bồi dưỡng, phát huy tiềm năng, trí thức, công sức của thầy thuốc trẻ phấn đấu cho sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Đến nay, hội đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, làm tốt tôn chỉ, mục đích đặt ra.
Hội đã thực hiện được nhiều hoạt động tình nguyện an sinh xã hội, tiêu biểu là Ngày hội Thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng, đã tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 1 triệu người dân mỗi năm.
Hội đã thực hiện tốt vai trò đoàn kết, tập hợp lực lượng thầy thuốc trẻ Việt Nam, góp phần bồi dưỡng, phát huy tiềm năng, tri thức, công sức của thầy thuốc trẻ, phấn đấu cho sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.